Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết, vừa qua, lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra quyết liệt xe vi phạm về tải trọng trên cả nước, góp phần bảo vệ kết cấu hạ tầng giao thông đường bộ.
Theo báo cáo của Tổng cục Đường bộ Việt Nam trong tháng 7 vừa qua, lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra 62.068 xe, trong đó 3.564 xe vi phạm về tải trọng.
Xe vi phạm về kích thước thùng hàng, tước 1.269 giấy phép lái xe, xử phạt nộp kho bạc nhà nước 29,7 tỷ đồng.
Công tác kiểm soát tải trọng xe tiếp tục được thực hiện quyết liệt trên cả nước, góp phần bảo vệ kết cấu hạ tầng giao thông đường bộ.
Bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông, phục vụ nhu cầu đi lại của nhân dân.
Công tác kiểm soát tải trọng xe tiếp tục được xã hội đồng thuận, ủng hộ cao, nhận thức của chủ xe, lái xe, doanh nghiệp vận tải.
Các cơ sở đầu nguồn hàng đã được nâng lên rõ rệt, lượng xe quá tải tiếp tục giảm, góp phần tạo sự cạnh tranh lành mạnh trong lĩnh vực vận tải hàng hóa.
Và cân bằng thị phần vận tải đường sắt, đường thủy nội địa, hàng hải.